Sáng nay ngày 29 tháng 8, Diễn đàn Khởi nghiệp sáng tạo Hà Nội năm 2019 đã khai mạc.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội tham dự diễn đàn.
Với sự tham dự của gần 3.000 đại biểu là các nhà đầu tư khởi nghiệp trong và ngoài nước.
Diễn đàn này không chỉ để tìm hướng đi mới cho khởi nghiệp sáng tạo của Hà Nội.
Mà còn là nơi kết nối mang những người tiên phong và những start up tốt nhất.
Từ khắp nơi trên thế giới đến Việt Nam.
Hà Nội hiện là một trong những địa phương đi đầu trong khởi nghiệp sáng tạo.
Với số doanh nghiệp thành lập mới giai đoạn 2016-2019 trên địa bàn thành phố đạt kỷ lục.
Với hơn 88 doanh nghiệp thành lập mới, nâng tổng số doanh nghiệp của Hà Nội lên hơn 272 doanh nghiệp.
Tuy nhiên, theo nhiều nhà đầu tư, start up trong và ngoài nước thì để các dự án khởi nghiệp phát triển mạnh mẽ hơn.
Thì Hà Nội cần tạo ra một môi trường hỗ trợ đổi mới sáng tạo.
Trong đó, các chính sách phải.
Tập trung tháo gỡ các khó khăn của những start up với tốc độ nhanh nhất.
Gần đây thì chính phủ cũng đã có những cái chính sách rất là thuận lợi như là luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Tuy nhiên là cũng sẽ cần một cái khoảng thời gian nhất định nữa thì những cái chính sách ấy sẽ được thực thi.
Thì chúng tôi cũng hy vọng là chúng tôi sẽ nhận được những cái sự hỗ trợ cả về mặt chính sách.
Xác định khởi nghiệp là hướng phát triển quan trọng của thủ đô.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung khẳng định.
Chính quyền thành phố sẽ tạo.
Ra một môi trường hấp dẫn, an toàn, hiệu quả cho các nhà đầu tư.
Các quỹ đầu tư, các start up đến từ các quốc gia trên thế giới.
Chúng tôi trong thời gian tới thì sẽ tập trung các chính sách.
Thực thi các chính sách theo tinh thần nghị quyết 05.
Đó là hỗ trợ cho cái kết nối của các cái ý tưởng sáng tạo đối với các cái cộng đồng startup trên thế giới.
Vấn đề thứ hai nữa là chúng tôi sẽ có những chính sách hỗ trợ cho các hộ kinh doanh cá thể.
Và các doanh nghiệp nhỏ.
Để có thêm tiếp cận được với các công nghệ mới và cái cách thức quản lý mới.
Để trên cơ sở đó có thể nâng cao năng suất lao động.
Và ứng dụng các công nghệ mới của thế giới vào để quản lý trong cái quá trình kinh doanh sản xuất của mình.
Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội cũng mong muốn Diễn đàn khởi nghiệp sáng tạo Hà Nội 2019.
Sẽ khơi dậy tinh thần về khởi nghiệp sáng tạo đến cộng đồng.
Nhất là giới sinh viên, thanh niên và đội ngũ trí thức ở Việt Nam và thành phố Hà Nội.